Từ lời khai của các đối tượng bị bắt giữ, Công an tỉnh An Giang đã phát hiện đường dây buôn lậu vàng quy mô lớn.
Đối tượng tham gia là một số doanh nghiệp kinh doanh vàng ở địa phương.
Điều đáng nói là các doanh nghiệp này thường xuyên tham gia làm từ thiện, đóng góp cho các hoạt động an sinh xã hội.
Mục đích là đánh bóng được cái doanh nghiệp của mình là một trong những cái doanh nghiệp làm ăn có lợi ích cho xã hội.
Nhưng mà phía bên đằng sau thì các cái đối tượng này là có nhiều cái hoạt động hết sức là tinh vi để là thực hiện các cái hành vi là buôn lậu của mình.
Và đây cũng là một trong những cái rất là khó khăn trong quá trình là.
Chúng tôi đấu tranh là triệt xóa các đối tượng này.
Hiện công an tỉnh An Giang phát lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm đối tượng Nguyễn Hoàng Úc và truy tìm 7 đối tượng khác.
Những trường hợp tiếp tay cũng bị xử lý nghiêm, bởi buôn lậu vàng ở địa bàn tỉnh An Giang thời gian qua diễn biến phức tạp và gây bức xúc trong dư luận.
Thưa quý vị, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có văn bản gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Dương.
Về việc ngăn chặn xử lý tình trạng thanh thiếu niên điều khiển và đua mô tô xe máy trái phép trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Văn bản nêu rõ thời gian gần đây tại một số huyện, thành phố của tỉnh Bình Dương, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập, điều khiển xe mô tô chạy thành đoàn, đua xe, cổ vũ đua xe bất ngờ gia tăng mạnh.
Gây mất an ninh trật tự, mất trật tự an toàn giao thông, khiến dư luận rất bức xúc.
Điển hình vào ngày 8 tháng 11, trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Thanh niên điều khiển xe mô tô đã được độ chế, không mang biển kiểm soát, lạng lách đánh võng, vượt đèn đỏ gây tai nạn khiến ba người tử vong.
Để ngăn ngừa các vụ tai nạn giao thông tương tự và đảm bảo an toàn, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Dương.
Chỉ đạo lực lượng công an với nòng cốt là cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, xử phạt nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó chú trọng xử lý lái xe có hành vi vi phạm quy định về tốc độ, phần đường, làn đường, lạng lách đánh võng, điều khiển mô tô xe máy không bị kiểm soát.
Xe đã được độ chế, thay đổi thiết kế trái phép, xử lý nghiêm người có hành vi giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển tham gia giao thông.
Cương quyết ngăn chặn, xử lý các cá nhân đua xe, tổ chức đua xe, tụ tập gây rối trật tự công cộng, tăng cường tuyên truyền phổ biến pháp luật an toàn giao thông cho thanh thiếu niên.
Nâng cao vai trò của gia đình, cơ sở giáo dục, chính quyền địa phương trong việc quản lý con em, thanh thiếu niên trên địa bàn về phòng ngừa tụ tập đua xe.
Chiều qua, trạm cảnh sát giao thông Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng đã triệu tập lấy lời khai đối tượng có hành vi vi phạm an toàn giao thông trên đèo Hải Vân.
Đối tượng này sinh năm 2004 ở Quảng Nam. Tại trụ sở công an, đối tượng khai nhận chiều ngày 8 tháng 11 đã điều khiển xe máy biển kiểm soát 92N1 59010 vi phạm các lỗi.
Không có bằng lái xe, không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu và ống xả thải không đủ tiêu chuẩn.
Lực lượng chức năng đang tạm giữ phương tiện vi phạm và tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Thanh niên này chính là đối tượng xuất hiện trong đoạn clip vào ngày 8 tháng 11 trên mạng xã hội, điều khiển xe mô tô di chuyển với tốc độ nhanh trên đèo Hải Vân và tự ngã gây bức xúc dư luận. Thưa quý vị và các bạn, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan sẽ được khai mạc vào ngày hôm nay ngày 12 tháng 11 tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Hà Nội. Công tác chuẩn bị phục vụ hội nghị đã được lực lượng công an hoàn

Từ đầu năm 2019, Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự năm Chủ tịch ASEAN 2020. Cùng với các đơn vị an ninh mạng, kỹ thuật nghiệp vụ của Bộ Công an, chủ động phân công lực lượng, đảm bảo an ninh y tế.
Cho khoảng 36 sự kiện, phiên họp trong khuôn khổ Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37. Trọng tâm là phiên khai mạc, bế mạc và các phiên họp toàn thể, các cuộc họp cấp bộ trưởng tại Trung tâm Hội nghị quốc tế, chủ động khảo sát, nắm tình hình.
Đến nay, các phương án bảo vệ, xử lý sự cố cháy nổ, các tình huống đột xuất, các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông được triển khai thống nhất chặt chẽ.
Triển khai các lực lượng của các phòng nghiệp vụ phối hợp với cả công an quận huyện.
Tuần tra kiểm soát xung quanh khu vực diễn ra hội nghị ngăn ngừa phòng chống tội phạm cũng như hỗ trợ công tác bảo vệ.
Và bên cạnh cái phương án bảo vệ tại khu vực.
Trung tâm quốc tế 11 Lê Hồng Phong thì công an thành phố cũng đã triển khai rất là nhiều phương án liên quan.
Tổ chức theo hình thức trực tuyến, nhiệm vụ đảm bảo an toàn thông tin, an ninh mạng được đặc biệt chú trọng.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các địa điểm diễn ra hội nghị cấp cao tuyệt đối không chủ quan, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an được quán triệt thực hiện nghiêm túc.
Huy động cao nhất về lực lượng phương tiện, ứng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng chiến đấu.
Phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông được đặt ra yêu cầu vừa phải chặt chẽ, hiệu quả nhưng phải tạo thuận lợi tối đa cho nhân dân.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ nâng cao tinh thần trách nhiệm, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an thủ đô đẹp trong mắt bạn bè quốc tế.

Và thông báo cụ thể kế hoạch phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện trong diện tạm cấm, diện hạn chế.
Yêu cầu tất cả các chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông phải tự giác chấp hành luật giao thông đường bộ và sự hướng dẫn, điều tiết, phân luồng phương tiện của lực lượng chức năng.